các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn. Tất nhiên rồi, ngày hôm nay thì có rất nhiều thông tin đáng chú ý. Tuy nhiên, thưa quý vị, những ngày qua thì
Vô cùng phẫn nộ vì hàng loạt vụ dâm ô, xâm hại tình dục trẻ em bị phanh phui và mong muốn pháp luật sẽ phải xử lý nghiêm những đối tượng này. Và sau nhiều ngày chờ đợi thì vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Cao Mạnh Hùng, sinh năm 1983, trú tại phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội về hành vi dâm ô đối với trẻ em theo điều 116 Bộ luật hình sự. Hùng là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Dâm ô đối với trẻ em xảy ra tại địa bàn phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, ngày 10 tháng 1 năm 2017, mẹ của bé gái trú tại phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai.
Và con gái 9 tuổi đến công an phường Thịnh Liệt tố cáo.
Ngày 8 tháng 1 năm 2017.
Con gái chị bị đối tượng Cao Mạnh Hùng thực hiện hành vi dâm ô.
Theo lời kể của cháu bé, khoảng 19 h 30 phút ngày 8 tháng 1, khi cháu đang cùng bốn bạn khác chơi ở gần nhà.
Bé đã hai lần bị đối tượng Cao Mạnh Hùng tìm cách thực hiện hành vi dâm ô.
Ngay sau khi tiếp nhận tin tố giác tội phạm từ gia đình cháu bé, công an phường Thịnh Liệt đã báo cáo.
Ban chỉ huy công an quận Hoàng Mai để cơ quan cảnh sát điều tra công an quận vào cuộc thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan điều tra đã triệu tập Cao Mạnh Hùng, người bị tố giác đến lấy lời khai.
Trước tính chất phức tạp của sự việc, vào ngày 13 tháng 3, Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vào cuộc tiếp nhận hồ sơ vụ việc để tiếp tục tổ chức điều tra.
Với tinh thần khẩn trương, quyết liệt, song cũng hết sức thận trọng, khách quan, rõ người rõ tội.
Và chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Dù đang được tiếp tục điều tra nhưng quyết định bắt tạm giam Cao Mạnh Hùng cũng đã phần nào cho thấy.
Sự quyết tâm của các cơ quan chức năng trong xử lý nghiêm vụ việc này.
Không ai trong chúng ta muốn nhìn thấy, muốn nghe thấy những câu chuyện, những hình ảnh như vậy.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn buộc phải lên tiếng đưa ra vụ việc này ra ánh sáng để đòi lại sự công bằng.
Và cảnh báo tới toàn xã hội khi mà xâm hại tình dục trẻ em đang đáng báo động hơn bao giờ hết.
Các đối tượng thậm chí đã và đang làm cha làm ông nhưng lại thực hiện những hành vi mất hết nhân tính.
Đối với những đứa trẻ vô tội.
Tại Đắk Lắk thì một bị cáo 73 tuổi vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử phúc thẩm.
Về hành vi dâm ô trẻ em.
Bị cáo trong vụ án này là Bế Ích Tín, trú tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, sáng ngày 31 tháng 5 năm 2016, cháu gái sinh năm 2010 cùng ở xã đến tắm quán tạp hóa của Tín để mua sữa.
Tại đây thì đối tượng đã có hành vi dâm ô đối với cháu bé.
Sau khi về nhà, nghe cháu bé kể lại, gia đình đã làm đơn trình báo công an.
Ngày 5 tháng 2 năm 2016, Tòa án Nhân dân huyện Krông Năng đã mở phiên sơ thẩm và tuyên phạt Bế Ích Tín.
Sáu tháng tù giam.
Về tội dâm ô đối với trẻ em, cho rằng mức án cao nên bị cáo Tín đã kháng cáo.
Nhưng tại phiên tòa phúc thẩm này, Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vẫn tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với Bế Ích Tín.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội phối hợp cùng Công an phường Yên Hòa.
Đã điều tra làm rõ vụ hai xế hộp tại sân tennis Cát Quý, phường Yên Hòa bị trộm đập kính lấy tài sản.
Thủ phạm gây án là Ngô Minh Điệp và Đỗ Đình Tùng.
Tuổi đời còn rất trẻ, đều trú tại Sóc Sơn, Hà Nội đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Điệp và Tùng đều đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp vào tối ngày 14 tháng 3.
Điệp vốn là thợ sửa ô tô ở gara gần hiện trường.
Do thiếu tiền ăn chơi, Điệp đã rủ Tùng dùng vật cứng đập vỡ kính chắn gió của hai chiếc ô tô.
Mang nhãn hiệu Toyota Venza và Hyundai Sonata để lấy cắp điện thoại di động và một số đồ dùng khác.
Ước tính giá trị tài sản trộm cắp và phá hoại là khoảng 70 triệu đồng.
Có tiền lệ xảy ra. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn tất hồ sơ và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Cho vay nặng lãi hay còn gọi là tín dụng đen từ nhiều năm qua đã xuất hiện ở hầu khắp các địa phương trong cả nước.
Do nhu cầu tiếp cận nguồn vốn của người dân.
Mới đây thì lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã triệt phá một ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Thực hiện cho vay nặng lãi, giúp núp dưới bóng, cầm đồ, hoạt động phức tạp trên địa bàn.
Vụ việc tiếp tục gióng lên một hồi chuông cảnh báo về công tác quản lý đối với các loại hình dịch vụ cho vay này.
Ngày 17 tháng 2 năm 2017, anh Ngô Văn Thao ở xã Điên Phương, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đến công an thành phố trình báo về việc bị 5 đối tượng đánh ép anh về hiệu cầm đồ Xuân Hiệu.
Ở xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên để giải quyết.
Khi về đến hiệu cầm đồ, anh tiếp tục bị một số đối tượng khác đấm đá và rút súng đe dọa.
Ép anh phải trả số tiền 13 triệu đồng anh đã vay nợ trước đó.
Sự việc chỉ dừng lại khi người nhà của anh mang tiền trả cho các đối tượng.
Thì anh mới được thả về để vào bệnh viện điều trị.
Nguyên nhân của sự việc là do trước đó anh Thao có đến hiệu cầm đồ Xuân Hiệu để vay 10 triệu đồng.
Với lãi suất 15 ngày là 1.050.000 đồng.
Tuy nhiên, từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay, do không có tiền nên anh chưa trả số tiền lãi một tháng.
Dẫn đến sự việc trên.

Qua điều tra xác minh, các đối tượng tham gia.
Anh Thao là đàn em của một ổ nhóm tội phạm có dấu hiệu hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Do Nguyễn Xuân Hiệu, biệt hiệu là Hiệu Nổ, chú xã Điên Phương, thành phố Hưng Yên cầm đầu.
Ổ nhóm này có khoảng 10 đến 15 đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 30.
Trong đó có nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự, hoạt động manh động và phức tạp tại địa phương.
Các đối tượng này hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm tội phạm.
Và chúng cấu kết cả nhau bằng hình thức là mở với cái vỏ bọc là mở ra cái dịch vụ cầm đồ.
Nhưng mà thực chất là cho cái vay với lãi suất là cao hơn lãi suất bình thường.
Và các con nợ cần vay tiền thì rất là đơn giản.
Không phải thế chấp hay bất cứ một cái tài sản gì.
Chỉ cần bất cứ một cái giấy tờ gì mà có tên những người cần vay là các đối tượng có thể cho người vay.
Để mà vay cái số.
Tiền mà người vay cần thiết đến hẹn trả nợ không mà những người mà vay nợ.
Không trả được các đối tượng này thì các đối tượng này dùng mọi thủ đoạn.
Ép con nợ phải trả nợ, gây sức ép cho gia đình nhà các con nợ.
Ví dụ như đến nhà đe dọa gia đình, đe dọa bố mẹ.
Công an thành phố Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố đối với 7 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Tiến hành bắt giữ hai đối tượng Trương Đình Mười và Phạm Tùng Lâm.
Đồng thời tổ chức truy bắt 5 đối tượng còn lại hiện đang bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã làm việc cho Hiệu nổ gần một năm nay.
Ổ nhóm này hiện có hai hiệu cầm đồ, một tại thành phố Hưng Yên và một tại huyện Tiên Lữ.
Với vỏ bọc là mở hiệu cầm đồ, nhưng hoạt động thực chất của nhóm này là cho vay nặng lãi.
Với các hình thức vay thế chấp, tín chấp, vay trả góp với lãi suất cao.
Mỗi đối tượng trong nhóm được giao một phần việc khác nhau do Hiệu Nổ trực tiếp chỉ đạo điều hành.
Và được trả mức lương từ 3,5 đến 4 triệu đồng một tháng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò cầm đầu của đối tượng Hiệu, đồng thời truy bắt các đối tượng còn lại để sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật. Vụ.
cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vay trả góp của các hình thức vay thế chấp
với các hình thức vay thế chấp tín chấp vay trả góp của các hình thức vay thế chấp
Thưa quý vị, chỉ trong ngày đầu thực hiện tháng tổng rà soát kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tiêu thụ rượu trên địa bàn, đoàn liên ngành các cấp của thành phố Hà Nội đã niêm phong.
Và tiêu hủy hơn 2.000 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thực hiện kế hoạch, thành phố Hà Nội đã thành lập gần 700 đoàn kiểm tra liên ngành.
Từ cấp xã, phường, thị trấn đến cấp thành phố.
Trong ngày đầu thực hiện tháng tổng rà soát, các đoàn đã kiểm tra được hơn 400 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, tiêu thụ rượu, trong đó cảnh báo và xử phạt 40 cơ sở với số tiền gần 70 triệu đồng.
Niêm phong hơn 2 lít rượu và tiêu hủy hơn 200 lít rượu không rõ nguồn gốc.
Như vậy, từ đầu tháng 3 đến nay, cơ quan chức năng của Hà Nội đã kiểm tra được 2.250 cơ sở.
Niêm phong gần 30 lít rượu các loại, tiêu hủy 633 lít rượu không rõ nguồn gốc.
Và xử lý 359 cơ sở với tổng số tiền phạt gần 650 triệu đồng.
Đây là hoạt động tích cực của cơ quan ban ngành sau khi liên tiếp ghi nhận.
Trường hợp ngộ độc rượu methanol trong gần một tháng qua.
Trong đó có 3 bệnh nhân tử vong, hiện còn một bệnh nhân đang điều trị.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Vâng, chỉ trong nửa tháng tại Hà Nội đã niêm phong tiêu hủy gần 31.000 lít rượu.
Những con số này đã phản ánh hai thực tế đang tồn tại ở nước ta hiện nay.
Một là rượu bia dường như đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của người Việt.
Hai là công tác quản lý sản xuất kinh doanh rượu ở nước ta chưa thực sự chặt chẽ.
Khi mà người bán thì vẫn cứ vô tư bán, còn người mua thì thoải mái mua.
Rõ ràng là quy định về quản lý việc kinh doanh mua bán rượu bia thì đã được chính phủ ban hành.
Nhưng tại sao công tác này vẫn chưa hiệu quả?
Liệu còn điều gì vướng mắc hay khó khăn?
Phóng viên 113 Online đã đi sâu tìm hiểu.
Thực tế cho thấy các cơ sở bán buôn cũng như bán lẻ hiện nay tồn tại một tình trạng.
Đó là mua rượu từ nhiều nguồn khác nhau, khó kiểm soát được nguồn gốc cụ thể của từng loại rượu.
Đa phần người dân hiện nay còn quá dễ dãi trong việc lựa chọn cho mình những cái sản phẩm bia rượu.
Chính vì vậy đã có rất nhiều ca ngộ độc và đặc biệt trong thời gian vừa qua thì liên tiếp xảy ra những ca ngộ độc rượu. Vẫn.
Thế nhưng có một cái thực trạng hiện nay là cái việc cấp phép cho hoạt động buôn bán rượu thì lại quá dễ dãi và tràn lan.
Khiến ai cũng có thể mua rượu ở bất cứ đâu với mức giá là khá là phải chăng.
Chả có rượu. Rượu quanh đây họ bán nhiều, các loại. Mua thì đầy, thiếu gì ở quanh đây, mua lúc nào chả được, ở bất kể thời điểm nào. Vâng, bây giờ rượu thì mức giá nó cũng bình thường, bình dân nên là với mọi người tiêu dùng thì mua được. Nói chung là cũng nhiều, mua thì nó cũng dễ thôi mà chỉ sợ không có tiền mua thôi. Còn theo một chủ cửa hàng kinh doanh rượu bia chia sẻ, thì nguyên nhân dẫn đến thực trạng buôn bán rượu kém chất lượng lại xuất phát từ chính nhu cầu của người tiêu dùng.
Theo tôi nghĩ thì cũng không phải là sự dễ dãi của khách hàng đâu.
Mà đó là do người ta sử dụng đồng tiền vào cái sự đồ ăn và đồ uống của người ta.
Ví dụ như nhiều lúc người ta có thể là sử dụng bởi vì đồng tiền mình rẻ để gọi là nó có thể là thỏa mãn cái đam mê của mình ấy.
Thì chắc chắn lương tâm của người bán hàng không bao giờ làm cho anh bị về vấn đề là ngộ độc hay ấy.
Nhưng mà cũng vì do cái lợi nhuận của cá nhân nhiều lúc.
Theo yêu cầu gì người ta cũng đáp ứng được thì đấy là một cái mà hệ lụy cho người tiêu dùng.
Có thể thấy là hoạt động kinh doanh buôn bán rượu đã bị thả trôi quá lâu, cấp phép tràn lan.
Mọi chuẩn mực về độ an toàn đều chỉ được tính bằng thước đo lương tâm của người sản xuất.
Đối với cái khía cạnh về các nhà sản xuất, nhà phân phối thì chúng ta phải công nhận người ta cũng phải làm ăn kinh doanh, người ta phải có lời.
Tuy nhiên là chúng ta nói với họ thì cũng chừng mực.
Còn cái trách nhiệm chính là nhà quản lý và các cơ quan chức năng.
Và chúng ta phải đưa các cái loại rượu trắng không có nhãn mác, rất nhiều thứ trong đó vào thì phải đưa vào quản lý.
Biến những loại rượu nghiêm chỉnh phải thành có nhãn mác, có nhà sản xuất, có nhà phân phối đàng hoàng.
Đính tên trên bao bì, trên lọ, trên chai, trên hóa đơn để chúng ta kiểm soát chất lượng.
Chứ nếu không thì sẽ còn tác dụng phụ ngộ độc tiếp.
Và đặc biệt là cái người tiêu dùng thì thực sự là nên cân nhắc trước khi sử dụng các sản phẩm.
Bởi vì là hiện nay thì để kiểm tra hết tất cả.
Các nơi các ngõ thì cũng rất là khó.
Việc kiểm tra các cơ sở sản xuất rượu hầu như vượt khỏi tầm tay của các cơ quan quản lý.
Chất lượng đồ uống chỉ trông chờ vào lương tâm người sản xuất.
Và để tự bảo vệ mình, mỗi người dân phải tự trang bị cho mình những kiến thức.
Không để mình là đệ tử của Liêu Linh rồi dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Bản tin 113 online trưa ngày 17 tháng 3 đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự mời quý vị cùng theo dõi trong bản tin cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Còn
Mời quý vị cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh với chị Thu Thủy và chị Viu Anh.
Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã cùng với biên tập viên Bích Liên sau một ít phút quảng cáo.
optimum gold mới dễ tiêu hóa tăng thêm hai mươi dha từ tảo và dầu cá cùng lutein giúp phát triển não bộ trừ cao và tăng sức đề kháng
optimum gold mới được công nhận bởi ubit

Tài sản và bị công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã là đối tượng Lê Văn Hoàng, sinh năm 1959, có hộ khẩu thường trú tại ấp Thới An, xã Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm của công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946314429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.